Để tìm các giải pháp thúc đẩy thị trường hàng không, hoàn thiện khung pháp lý, cơ chế, chính sách, vấn đề kích cầu, mở rộng thị trường, tháo gỡ các điểm nghẽn trong phát triển hàng không hiện nay.
Buổi tọa đàm giải pháp thúc đẩy hàng không phát triển bền vững vừa được tổ chức vào ngày 11 tháng 4 tại Bình Định.
Ngành hàng không Việt Nam đang chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ nhất trong nhiều thập kỷ qua, khi mức tăng trưởng trong 5 năm liên tục luôn đạt hai con số.
Năm 2012, sản lượng khách thông qua các cảng chỉ đạt hơn 37 triệu, nhưng đến năm 2019, dự báo sản lượng hành khách qua 21 cảng hàng không do Tổng công ty Hàng không khai thác sẽ đạt hơn 112 triệu khách.
Hiện nay, bốn hãng hàng không Việt Nam là Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar và Bamboo Airways đã có đội tàu bay 192 chiếc với tuổi đời trẻ.
Tại thị trường quốc tế, 71 hãng hàng không nước ngoài và 4 hãng trong nước đang khai thác 140 đường bay.
Kết nối Việt Nam tới 28 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các bộ ngành và các chuyên gia đều cho rằng việc phát triển nóng của hàng không đang đặt ra rất nhiều thách thức, nhất là tạo ra các điểm nghẽn về hạ tầng.
Chính vì vậy, các cơ chế chính sách, khung pháp lý cho hàng không cần có những thay đổi để thu hút được đầu tư vào hạ tầng hàng không, kích cầu và mở rộng thị trường hàng không.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ vừa thông qua đề án tăng cường kết nối hàng không với các thị trường nguồn khách du lịch sẽ là tiền đề để không chỉ hàng không phát triển.
Mà còn giúp du lịch tăng trưởng mạnh hơn trong thời gian tới.